Những năm trở lại đây, tình hình vận chuyển và buôn bán ma túy ở khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị.
Và nước bạn Lào có nhiều diễn biến phức tạp. Đối tượng sử dụng ma túy cũng ngày càng tăng.
Để ngăn chặn tình trạng trên, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp chặt chẽ.
Với các lực lượng chức năng hai tỉnh Salavan và Savannakhet thiết lập vành đai ngăn chặn từ xa.
Trên đất nước bạn Lào đã triệt phá thành công nhiều ổ nhóm ma túy dọc biên giới.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lay cùng bốn cửa khẩu phụ.
Dọc khu vực biên giới Quảng Trị luôn tồn tại và hình thành nhiều điểm nóng về vận chuyển ma túy từ Lào qua Việt Nam.
Khi chúng tôi phát hiện các đối tượng buôn bán ma túy xuyên quốc gia, chúng tôi đã báo với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Cùng phối hợp để thành lập ban chuyên án giữa hai đơn vị của hai nước.
Nhờ vậy, chúng tôi đã tổ chức phá thành công nhiều ổ nhóm buôn bán ma túy có số lượng lớn.
Bằng mô hình vươn xa đánh án ở ngoại biên, từ đầu năm đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã phối hợp với công an nước bạn Lào phá thành công 8 chuyên án về ma túy ở ngoại và nội biên.
Bắt giữ 63 đối tượng, tang vật thu được hơn 530 viên ma túy tổng hợp, hơn 2,5 kg ma túy đá.
Hai súng quân dụng cùng nhiều tăng vật khác.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Về điều tra nắm bắt thông tin từ cơ sở để nắm từng đối tượng, từng địa bàn.
Để cùng nhau đấu tranh quyết liệt với buôn bán ma túy.
Theo thống kê chưa đầy đủ, dọc các xã biên giới tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 500 đối tượng sử dụng ma túy. Anh Độ mới cho nửa miếng.
Trong số này có các đối tượng thường xuyên vận chuyển nhỏ lẻ ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Chúng tôi cũng đang đẩy mạnh các biện pháp phòng ngừa xã hội.
Đặc biệt là tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân cả ta cả bản.
Tăng cường công tác chia sẻ thông tin với lực lượng bảo vệ biên giới của bạn.
Cũng như lực lượng phòng chống tội phạm của bản và tổ chức phối hợp với bản để tổ chức thực hiện các chuyên án.
Để đánh mạnh, đánh sâu vào các đối tượng chủ mưu cầm đầu và hang ổ và nơi sản xuất ma túy.
Tuyến biên giới trên đất liền giữa tỉnh Quảng Trị và nước bạn Lào dài gần 180 km.
Cuộc chiến phòng chống ma túy đang diễn ra rất quyết liệt.
Với ý chí và quyết tâm của lực lượng chức năng hai nước Việt Nam và Lào.
Chắc chắn các ổ nhóm buôn bán vận chuyển ma túy sẽ bị ngăn chặn.
Có như thế mới giữ gìn cuộc sống bình yên của người dân.